Thường trực Thành ủy đã làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố, các sở ngành và một số quận huyện liên quan về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy chủ trì buổi làm việc.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tổng số người được giám sát tại cộng đồng còn lại trên địa bàn là trên 2.000 người.
Các điểm do Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội quản lý đang thực hiện cách ly trên 2.200 người, Bệnh viện Công an thành phố cách ly 124 người.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu từ ngày hôm nay ngày 2 tháng 3.
Tất cả những người bắt buộc đưa vào cách ly tập trung hay cách ly tại cộng đồng thì đều phải được xét nghiệm COVID-19 trước khi đưa vào cách ly.
Phát biểu kết luận, đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh toàn thành phố tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, không để bị động, bất ngờ.
Nhưng cũng không quá hoang mang, tin tưởng vào khả năng của Việt Nam, của thành phố trong công tác kiểm soát dịch.
Một trong những giải pháp hàng đầu là phải cách ly ở mọi cấp độ đối với những người.
Có nguy cơ lây nhiễm từ cách ly tập trung đến cách ly tại gia đình, cộng đồng.
Bộ Tư lệnh Thủ đô và các đơn vị liên quan phối hợp chăm lo sức khỏe cho những người cách ly.
Bảo đảm điều kiện ăn ở tốt nhất cho bà con cũng như người nước ngoài trong khả năng của thành phố.